Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã điều hành phiên thảo luận tại hội trường về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018, tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2019.
Mở đầu phiên thảo luận, các đại biểu đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018 tương đối toàn diện, đề nghị cần phân tích rõ hơn nguyên nhân khách quan, chủ quan, kết quả đạt được năm 2018, những yếu tố tích cực có tính chất đột biến và dài hạn để phục vụ tốt cho công tác điều hành năm 2019 và các năm tiếp theo.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đánh giá chất lượng giáo dục còn hạn chế, đặc biệt là công tác tổ chức thi Trung học phổ thông quốc gia.
Để xảy ra vi phạm nghiêm trọng trong khâu chấm thi tại các tỉnh Hà Giang, Sơn La, Hòa Bình. Đó là việc gian lận thi cử. Cử tri mong mỏi và theo dõi Bộ Giáo dục xử lý.